New Zealand khẳng định ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN ở khu vực, đánh giá cao tài liệu quan điểm của ASEAN về Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, đề xuất tăng cường hợp tác trong những lĩnh vực an ninh, kinh tế, người dân và môi trường.
Trong vai trò Chủ tịch ASEAN, Việt Nam khẳng định tiếp tục thúc đẩy quan hệ gắn kết giữa ASEAN với New Zealand, tăng cường hợp tác trong nhiều nội dung cụ thể.
Hội nghị cũng ghi nhận tiến độ soạn thảo kế hoạch hành động ASEAN New Zealand giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Malaysia vừa chính thức khởi động dự án có tên gọi Chính sách ô tô quốc gia 2020 nhằm thúc đẩy hơn nữa sự phát triển của ngành ô tô nội địa nước này.
Trong 10 năm tới, dự án không chỉ giúp ngành ô tô nội địa của Malaysia vượt qua các thách thức mà còn đóng góp khoảng 25 tỷ đô la vào GDP nước này thông qua việc sản xuất khoảng 1,47 triệu chiếc xe các loại.
Trong hai hãng ô tô nội địa của Malaysia, hiện chỉ còn Perodua giữ được vị thế là một trong những nhà sản xuất ô tô hàng đầu nước này với sản lượng trung bình khoảng 250.000 xe mỗi năm.
Khoảng 400 tỷ con châu chấu sa mạc từ châu Phi đang tiến vào khu vực phía nam Trung Quốc, đe dọa an ninh lương thực cho quốc gia này trong mùa hè tới.
Nạn châu chấu vốn đang đẩy hàng triệu người châu Phi vào cuộc khủng hoảng an ninh lương thực đang trên đường tràn đến các khu vực phía nam của Trung Quốc, gồm tỉnh Vân Nam, Tứ Xuyên và khu tự trị dân tộc Choang, tỉnh Quảng Tây.
Khoảng 100.000 con vịt đang được tập trung để chuẩn bị cho tình huống khẩn cấp nhất trước nguy cơ 400 tỷ con châu chấu có thể đổ bộ vào nước này.
Hiện vùng biên giới giữa khu tự trị Tây Tạng với các nước Pakistan, Ấn Độ và Nepal đang bị châu chấu tấn công và sinh sản nhanh chóng, với số lượng có thể tăng gấp 500 lần vào tháng 6 tới.

Trong đàm phán về ngân sách hơn 1.000 tỷ euro của khối, các nước giàu muốn thắt chặt thêm hầu bao, trong khi các nước nghèo hơn thì cũng không có khả năng đóng góp thêm.
Tôi không nói về chi tiết mà chỉ muốn chốt lại một điều là sự khác biệt giữa chúng ta quá lớn. Các mối quan tâm của nhiều nước thành viên chưa được xem xét đầy đủ, do đó rất khó để đi đến thống nhất.
Đức hiện phải gánh tới 20% ngân sách châu Âu và sẵn sàng chấp nhận thêm một chút.
Nhưng 1,07% theo đề xuất của.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu được đánh giá là quá cao đối với Berlin.
Vướng mắc lớn nhất là bốn nước Hà Lan, Đan Mạch, Thụy Điển và Áo kiên quyết không đóng góp ngân sách vượt quá 1% GDP.
Vương quốc Anh đã ra đi và điều đó phải được phản ánh trong ngân sách mới.
Hà Lan đã bị ảnh hưởng nặng nề bởi Brexit cũng như cuộc khủng hoảng người di cư, nhưng đã đóng góp nhiều hơn hầu hết các quốc gia khác.
Mức đóng góp cần phải dựa trên sự tăng trưởng kinh tế và lạm phát.
Nhóm bốn nước này cho rằng.
chủ tịch hội đồng châu âu cho rằng châu âu cần cắt giảm trợ cấp cho các nước thành viên nghèo hơn
Tập trung giải quyết các vấn đề như biến đổi khí hậu, người tị nạn hay số hóa nền kinh tế của các nước thành viên.
Tuy nhiên, một số thành viên không chấp nhận đề xuất này.
Đặc biệt năm nay, EU còn phải giải quyết vấn đề mới là khoảng trống ngân sách 75 tỷ euro sau khi Anh rời khỏi EU.
Nhìn chung, các nhà lãnh đạo đều đến Bruxelles với tuyên bố thiện chí và cả những lằn ranh đỏ.
Những ưu tiên chính trị rõ ràng và thường là mâu thuẫn với nhau.
Có vẻ như mâu thuẫn về ngân sách chỉ là yếu tố điển hình cho sự rạn nứt đã xuất hiện từ lâu và không dễ hàn gắn giữa các nước EU.
Nhiều khả năng Liên minh châu Âu sẽ phải tổ chức một hội nghị bất thường trong tháng 3 để tiếp tục đàm phán về vấn đề ngân sách. Quý vị và các bạn đang theo dõi Thế giới chuyển.
Lần đầu tiên sau hơn 3 thập kỷ, cuốn hộ chiếu của Anh sẽ quay trở lại bìa màu xanh lam truyền thống, thay thế cuốn hộ chiếu bìa đỏ tía quen thuộc từ năm 1900.
Hộ chiếu mới sẽ được cấp kể từ tháng 3 tới đây, sau khi nước Anh chính thức rời khỏi Liên minh châu Âu hôm 31 tháng 1 vừa qua.
Thông báo của Bộ Nội vụ Anh cho biết hộ chiếu của Vương quốc Liên hiệp Anh và Bắc Ireland được thiết kế với bìa màu xanh lam và chữ vàng đã từng được sử dụng trước khi nước này gia nhập EU năm.
1973. Lô hộ chiếu đầu tiên hiện đang được sản xuất tại Ba Lan và dự kiến sẽ được phát hành vào tháng sau.
Liên hoan phim quốc tế Berlin lần thứ 70 đã chính thức khai mạc tối ngày 20 tháng 2 tại thủ đô Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức.
Diễn ra từ ngày 20 tháng 2 đến ngày 1 tháng 3, khoảng 340 bộ phim đến từ nhiều quốc gia trên thế giới sẽ được công chiếu tại Liên hoan phim lần này.
Trong đó chỉ có 18 phim được đề cử dự thi giành giải Gấu vàng và Gấu bạc, giải thưởng chính của Liên hoan phim quốc tế Berlin lần thứ 70.
Là một trong ba liên hoan phim quốc tế lâu đời và uy tín nhất thế giới, cùng với Liên hoan phim Cannes của Pháp và Liên hoan phim Venice của Italia.
Liên hoan phim Berlin trở thành ngày hội điện ảnh thu hút lượng khán giả đông nhất thế giới.
Trước bối cảnh lan rộng của dịch COVID-19 thì nhiều ngành nghề tại Trung Quốc đã bị trì hoãn, gây ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống và công việc của người dân.
Và đối với các vũ công ballet thì việc không thể tập luyện sẽ khiến công việc của họ bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Để tránh sự trì trệ thì nhiều vũ công tại Trung Quốc đã quyết định.
Trở lại phòng tập để tập luyện nhưng không quên đem theo khẩu trang.
Các vũ công tại đoàn múa ba lê Thượng Hải đang miệt mài chăm chỉ tập luyện từng động tác nhưng vẫn không quên đeo khẩu trang.
Dịch bệnh lan rộng đã ngăn cản họ đến phòng tập suốt hơn 2 tuần qua.
Là một vũ công ballet, việc không thể tập luyện mỗi ngày sẽ khiến cơ thể họ không còn được linh hoạt và dẻo dai.
Bởi vậy, họ đã quyết định trở lại tập luyện dù tâm lý lo ngại về dịch bệnh vẫn bao trùm.
Chúng tôi đã trở lại tập luyện từ đầu tuần và mọi người đều chọn đeo khẩu trang.
Trên thực tế, việc đeo khẩu trang để tập luyện là rất khó vì chúng tôi phải di chuyển nhiều nên cần phải có thể lực thật tốt.
Đây là lần đầu tiên trong đời họ phải đeo khẩu trang để tập luyện.
Điều này ảnh hưởng rất nhiều đến việc hô hấp khi phải hoạt động không ngừng.
Vũ công này cho biết cứ 20 phút tập luyện khi đeo khẩu trang, anh lại cảm thấy khó thở.
Đây là lần đầu tiên trong đời tôi phải đeo khẩu trang để tập luyện.
Sau một vài chuyển động, tôi thấy rất khó thở. Tôi cảm thấy nhanh mệt hơn.
Nhưng tôi cho rằng đây là cách tốt để cải thiện thể lực.
Không chỉ vậy, đoàn múa cũng gặp phải vấn đề thiếu vũ công do nhiều người về quê và không thể trở lại do sự kiểm soát dịch bệnh nghiêm ngặt.
Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến những buổi biểu diễn đã được lên lịch trước.
Chúng tôi cần phải tập luyện trở lại vì có buổi diễn vào tháng 4 tới đây.
Chúng tôi không thể ở nhà quá lâu, tất nhiên an toàn là trên hết.
Bởi vậy, chúng tôi đều khử trùng nơi đây 2-3 lần mỗi giờ.
Những nỗi lo và sự bất an về dịch bệnh là điều dễ hiểu, nhưng bên cạnh đó còn là nỗi lo về cơm áo gạo tiền.
Khi sự bùng phát của dịch Covid-19 đã gây ảnh hưởng đến rất nhiều ngành nghề, khiến nhiều người phải tạm nghỉ công việc để tránh dịch.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.